Trước diễn biến mới của tình hình dịch bệnh ở trong nước, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19.
Thành phố Hà Nội đã họp trực tuyến với các quận, huyện, xã phường.
Tại buổi họp, lãnh đạo Sở Y tế Hà Nội cho biết, ngay sau khi xuất hiện ca bệnh ngoài cộng đồng.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, Ban chỉ đạo phòng chống dịch thành phố đã đi kiểm tra các khu cách ly.
Trong đó có khu cách ly của tổ bay hãng hàng không Việt Nam Airlines tại quận Long Biên.
Các đơn vị đã cơ bản thực hiện tốt công tác cách ly theo quy định.
Phát biểu tại cuộc họp, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Chu Ngọc Anh yêu cầu cả hệ thống chính trị.
Phải cảnh giác cao độ, không lơ là chủ quan, nhưng không để người dân hoang mang lo lắng.
Không thể bị động sai sót, không để làn sóng thứ ba dịch bệnh COVID-19 xảy ra ở thủ đô.
Chủ tịch UBND tp Hà Nội cũng lưu ý các quận, huyện, xã phường phải yêu cầu người dân đeo khẩu trang.
Khử khuẩn ở những nơi đông người như công viên, vườn hoa, quảng trường, phố đi bộ, trường học.
Bến xe và chợ dân sinh, đồng thời tăng cường tần suất, mức độ kiểm tra từ tổ dân phố.
Khu dân cư để phát hiện khả năng tiếp xúc với các ca nhiễm covid mười chín, không để bùng phát F1, F2.